Sợ khi nhìn thấy sức tàn phá của những con sâu tham nhũng trên cơ thể quốc gia, những Vinashin và Vinalines, những dầu khí Việt Nam và gang thép Thái Nguyên, những ngân.